Bệnh lý ung thư hiện nay đang là một gánh nặng không chỉ ở Việt Nam mà trên toàn thế giới.
Vì chi phí cho việc điều trị bệnh ở giai đoạn tiến triển rất cao.
Chính vì vậy, việc phát hiện sớm thông qua hoạt động tầm soát không những góp phần giảm chi phí điều trị.
Mà còn tăng khả năng điều trị khỏi cho người bệnh.
Tại đơn vị tầm soát ung thư, Bệnh viện Ung bướu Đà Nẵng, trung bình mỗi ngày có khoảng từ 80 đến 100 trường hợp.
Đến khám tầm soát ung thư, sàng lọc các bệnh lý về ung thư như ung thư vú, ung thư cổ tử cung.
Ung thư gan, phổi, dạ dày, đại trực tràng, tụy, tinh hoàn, vòm họng và tuyến giáp.
theo thống kê của bệnh viện ung biếu đà nẵng trung bình mỗi năm có khoảng bốn lượt trường hợp đến khám và tầm soát tại đây
tuy nhiên xu thế ngày càng tăng do nhu cầu tầm soát tăng và tỷ lệ mắc ung thư ngày càng trẻ hóa
Bệnh viện Ung Bướu Đà Nẵng, trung bình mỗi năm có khoảng 4.000 lượt trường hợp đến khám và tầm soát tại đây.
Tuy nhiên, xu thế ngày càng tăng do nhu cầu tầm soát tăng và tỷ lệ mắc ung thư ngày càng trẻ hóa. Những ung thư phát hiện ở những giai đoạn sớm, chúng ta hoàn toàn có thể điều trị một cách triệt để và có thể là chữa khỏi cho bệnh nhân.
Việc tầm soát để phát hiện sớm ung thư vô cùng quan trọng bởi giai đoạn đầu, các bệnh lý về ung thư thường ít có biểu hiện.
Và theo Hiệp hội Ung thư Mỹ khuyến cáo, tất cả người dân sau 45 tuổi không có triệu chứng gì về đường tiêu hóa.
nhưng cần đi tầm soát ung thư đại trực tràng. Còn những người gia đình có tiền sử về ung thư đại tràng.
Nhất là người thân mắc bệnh ung thư lúc trẻ tuổi thì cần đi tầm soát sớm hơn.
Hoặc ung thư vú cần đi khám định kỳ để phát hiện sớm và điều trị bệnh ung thư đạt hiệu quả.